Và các bạn đang theo dõi chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay được phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ tối thứ sáu hàng tuần trên kênh truyền hình Nhân dân. Thưa quý khán giả, Thành phố Hồ Chí Minh với hệ thống cảng biển quy mô hiện đại bậc nhất cả nước là cơ sở để loại hình dịch vụ logistics phát triển nhanh. Đến

Bốn tập thể và một cá nhân được phong tặng và truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân của Chủ tịch nước.
Gồm Trung đội nữ du kích Củ Chi, Ban phụ vận Sài Gòn Gia Định T4, Ban tuyên huấn khu ủy Sài Gòn Gia Định T4.
Tổng hội Việt Kiều Campuchia yêu nước và truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho đồng chí Nguyễn Gia Đăng.
Nguyên Phó Bí thư Tổng hội Việt kiều Campuchia yêu nước.
Những phần thưởng cao quý của Đảng và Nhà nước nhằm ghi nhận và tôn vinh những công lao to lớn của các tập thể và cá nhân.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vừa qua, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi họp báo công bố kế hoạch thực hiện những kết luận của Thanh tra Chính phủ về dự án Thủ Thiêm.
Đồng thời nhận trách nhiệm trước Chính phủ, trước Thủ tướng vì thực hiện không đúng quy hoạch đã phê duyệt.
Chính quyền thành phố chân thành xin lỗi người dân Thủ Thiêm đã chịu nhiều thiệt thòi trong thời gian qua.
Thành phố đã nêu rõ những sai phạm về ranh quy hoạch không đúng, dẫn đến thu hồi đất không đúng.
Không thực hiện lập, phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chi tiết 1/2000.
Trước khi giao đất cho các dự án nhưng lại phê duyệt quy hoạch chi tiết 1/500.
Giao đất cho các doanh nghiệp không đúng giấy phép kinh doanh và không đúng thẩm quyền.
Làm phá vỡ quy hoạch được phê duyệt, gây khiếu nại kéo dài.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện nghiêm các kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Xây dựng chính sách bồi thường thiệt hại, hỗ trợ tái định cư cho các hộ trong phần đất ngoài ranh.
Làm rõ trách nhiệm, xử lý vi phạm những tập thể cá nhân liên quan.
Tuần qua, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã dự hội nghị đối thoại với doanh nghiệp.
Ngành công nghệ thông tin điện tử viễn thông với chính quyền thành phố.
Nhiều ý kiến về giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp, góp ý về những chủ trương.
Chính sách để hỗ trợ doanh nghiệp phát triển trong thời gian tới được các hiệp hội.
Liên minh doanh nghiệp ngành công nghệ thông tin điện tử viễn thông gửi đến lãnh đạo thành phố.
Tại cuộc đối thoại, chính quyền thành phố đã lắng nghe và giải đáp những vướng mắc của các doanh nghiệp.
Trong 5 năm qua, Thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị đi đầu trong cả nước về chuyển dịch kinh tế.
Với những sản phẩm hàm lượng công nghệ cao.
Trong đó, ngành công nghệ thông tin, điện tử, viễn thông là một trong bốn ngành công nghiệp trọng yếu.
Và trong 9 nhóm ngành dịch vụ ưu tiên của thành phố có tốc độ tăng trưởng cao trong 5 năm gần đây.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm vừa có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an kiến nghị.
Về việc triển khai các biện pháp an toàn phòng cháy chữa cháy đối với chung cư.
Nhà cao tầng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, đối với dự án nhà chung cư, nhà liền kề không xây dựng tầng hầm.
Thì bổ sung quy chuẩn xây dựng để khuyến khích chủ đầu tư dành 100% diện tích tầng trệt.
Của dự án làm khu vực để xe, bổ sung quy chuẩn, tiêu chuẩn tầng thoát nạn.
Tòa nhà chung cư, khuyến khích kết nối các tầng thoát nạn của các chung cư liền kề.
Ngoài ra cần sửa đổi, bổ sung luật kinh doanh bất động sản để quy định chủ đầu tư.
Sau khi đã nghiệm thu công trình, chung cư theo quy định của luật xây dựng.
Thì phải thông báo cho Sở Xây dựng kiểm tra, ban hành văn bản xác nhận công trình.
Đủ điều kiện sử dụng mới được phép bàn giao nhà cho người dân vào ở.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến chỉnh trang lại khu vực trung tâm thành phố, mở thêm phố đi bộ.
Tại các tuyến đường Lê Lợi, Tôn Đức Thắng, công viên 23 tháng 9.
Các tuyến đường kết nối với phố đi bộ Nguyễn Huệ tạo thành trục phố đi bộ liên hoàn.
Trục đường Lê Lợi chuyển thành các phố thương mại, mua sắm và kết hợp vòng xoay.
Trước chợ Bến Thành, không gian đi bộ được mở rộng sang phía sau nhà hát thành phố.
Thành khu vực buôn bán quá cảnh, hình thành thêm trục đi bộ phủ xanh kéo dài.
Từ khu Ba Son đến quảng trường trước chợ Bến Thành và công viên 23 tháng 9.
Thưa quý khán giả, để tìm lời giải cho bài toán thiếu hụt nguồn nhân lực.
Ngành logistics, nhiều cơ sở đào tạo tại thành phố Hồ Chí Minh đã và đang.
Đẩy mạnh phát triển mô hình gắn kết giáo dục nghề nghiệp với nhu cầu thực tế.
Của doanh nghiệp. Với cách làm này, kỳ vọng sẽ giải quyết được hai vấn đề.
Đó là nâng cao chất lượng đào tạo nhân lực, đồng thời đáp ứng đúng yêu cầu.
Tuyển dụng của doanh nghiệp.
Đây là năm thứ hai, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thí điểm xây dựng cơ chế đào tạo gắn kết giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực logistics thuộc chương trình Úc cùng Việt Nam phát triển.
Nguồn nhân lực, gọi tắt là O4 Skill.
Chương trình tập trung thực hiện các giải pháp nâng cao chất lượng.
Các chương trình đào tạo tại cơ sở giáo dục nghề nghiệp, đáp ứng tốt.
Nhu cầu của thị trường lao động và tìm được việc làm ngay sau khi tốt nghiệp.
Với mục tiêu tổng quát là nâng cao năng lực, kiến thức lẫn kỹ năng.
Của nguồn nhân lực Việt Nam.
Các doanh nghiệp tham gia chương trình sẽ tiết kiệm được nguồn lực.
Cho công tác đào tạo, tuyển dụng được nhân viên có kỹ năng.
Sẵn sàng làm việc ngay mà không phải đào tạo lại.
Để mà đào tạo được những kỹ năng nghề nghiệp cho người lao động.
Thì việc kết nối giữa nhà trường và doanh nghiệp là tất yếu.
Thì nhà trường không chỉ là tổ chức quá trình đào tạo.
Mà thật sự sự kết nối giữa doanh nghiệp với nhà trường.
Thì doanh nghiệp còn là một chủ thể trong quá trình đào tạo cùng với nhà trường.
Trường Cao đẳng Kỹ nghệ 2 là một trong 6 trường cao đẳng nghề.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai tham gia chương trình O's for Q.
Với mô hình doanh nghiệp tham gia dẫn dắt đào tạo nghề.
Đây là xu hướng phát triển mới phổ biến tại nhiều quốc gia.
Và khác với quan điểm về công tác đào tạo nghề từ trước đến giờ.
Đó là chỉ có nhà trường xây dựng các chuẩn nghề nghiệp.
Vốn dẫn đến tình trạng sinh viên ra trường không đáp ứng được yêu cầu của doanh nghiệp tuyển dụng.
Trong khi đó, lĩnh vực dịch vụ logistics với đa dạng.
Ngành nghề đòi hỏi kỹ năng cao từ người lao động.
Mô hình doanh nghiệp dẫn dắt được triển khai ở các cơ sở đào tạo hơn một năm qua.
Đã mang lại hiệu quả ban đầu.
Với sự hỗ trợ của các chuyên gia từ phía Úc, sự tư vấn của các cơ quan quản lý nhà nước Việt Nam.
Các cơ sở đào tạo đã xây dựng được các bộ tiêu chí kỹ năng nghề cụ thể.
Với sự tham gia của doanh nghiệp.
Tổ chức đưa đội ngũ giáo viên đi đào tạo ở những nước phát triển mạnh.
Về mô hình giáo dục nghề nghiệp do doanh nghiệp dẫn dắt.
Từ đó, hình thành nên bộ tiêu chuẩn để thực hiện cho toàn chương trình. Hiện nay thì phải nói rằng các doanh.
Thế nào để đào tạo thích ứng với cái nhu cầu của doanh nghiệp. Và rõ ràng là khi mà có sự tham gia của doanh nghiệp ngay từ khâu mà xây dựng về tiêu chuẩn cũng như là chương trình đào tạo, từ cái chi phí kết nối đào tạo, cái chi phí nó sẽ giảm thiểu rất là nhiều và hiệu quả nó sẽ được nâng lên. Theo Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam,
Cả nước hiện có hơn 3.000 công ty tham gia cung cấp các loại hình dịch vụ logistics.
Trong số đó, 70% có trụ sở ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Điều này cho thấy tốc độ phát triển vận tải logistics ở thành phố là rất cao.
Thành phố Hồ Chí Minh có hai cảng biển lớn là Hiệp Phước và Cát Lái.
Với quy mô hiện đại bậc nhất cả nước.
Khu vực cảng thành phố đứng đầu về sản lượng container thông qua.
Riêng Tân Cảng Cát Lái ở quận 2 đã chiếm đến 48% thị phần cả nước.
Và chiếm 81% thị phần khu vực cảng tp hcm.
Hai cảng biển lớn của thành phố có đầy đủ các dịch vụ hậu cần.
Gồm kho bãi, giao nhận, vận chuyển và đặc biệt tại đây quy tụ rất nhiều hãng tàu quốc tế.
Thuận lợi để ngành logistics phát triển sâu rộng.
Theo dự báo, đến năm 2020, nhu cầu nhân lực ngành logistics ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cần khoảng 170.000 đến 180.000 lao động.
Trong khi đó, với hai trường cao đẳng, một trường trung cấp đào tạo ngành logistics.
Số lượng sinh viên ra trường hàng năm chỉ khoảng 2.600 sinh viên.
Cho thấy nguồn cung từ các trường còn rất ít so với nhu cầu ngành logistics.
Chủ trương của công tác giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố.
Là liên kết với các doanh nghiệp để đào tạo theo nhu cầu của doanh nghiệp.
Nhiều cơ sở đào tạo dành 60-70% thời gian để sinh viên gắn kết với doanh nghiệp.
Để khi ra trường tiếp cận.
Làm việc được ngay.
Đối với ngành logistics, việc học của sinh viên cần tiếp cận công việc thực tế ở các bến cảng.
Công ty dịch vụ vận tải mới đáp ứng yêu cầu của doanh nghiệp.
Cái nhu cầu của cái ngành nguồn nhân lực của ngành dịch vụ logistics tính đến hai.
Thì chúng ta cần khoảng 250.000 cái nhân sự có trình độ đại học, tương đương đại học, cao đẳng.
Và các cái yêu cầu về các cái ngành nghề cụ thể của ngành logistics.
Ví dụ như lái xe nâng.
Quản lý kho, lái cẩu, lái xe đầu kéo, vân vân.
Thế thì các bạn có thể thấy là đây là một cái nguồn, một cái yêu cầu cụ thể và rất là cấp bách.
Cho cái ngành dịch vụ logistics của Việt Nam.
Là một cái ngành dịch vụ mà chính phủ cũng như là xã hội đang quan tâm.
Việc đào tạo nguồn nhân lực thì cũng là một trong nhiệm vụ.
Trong cái quyết định số 200 của Thủ tướng ban hành 14 tháng 2 năm.
Thưa quý khán giả, thành phố Hồ Chí Minh có thể nói là đi đầu cả nước.
Về đổi mới phương pháp và phương thức đào tạo nguồn nhân lực cho ngành logistics.
Mô hình định hướng giáo dục nghề nghiệp do doanh nghiệp dẫn dắt qua thời gian ngắn thí điểm.
Đã mở ra hướng mới về đào tạo nguồn nhân lực cho ngành logistics.
Mời quý khán giả cùng theo dõi phóng sự sau về thực tế áp dụng mô hình này.
Tại một cơ sở đào tạo ngành logistics tại thành phố Hồ Chí Minh.
Năm thứ hai, Trường Cao đẳng Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh mở chuyên ngành đào tạo Logistics.
Trường là một trong những cơ sở đào tạo đầu tiên ứng dụng mô hình doanh nghiệp.
Dẫn dắt đào tạo nguồn nhân lực cho ngành logistics.
Đây là buổi đi thực tế của sinh viên ngành đào tạo Logistics trường Cao đẳng Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự ngày hội tư vấn giới thiệu việc làm tại khu công nghiệp Hiệp Phước, huyện Nhà Bè.
Đến với sự kiện, sinh viên đã nắm bắt được những đòi hỏi.
Và nhu cầu tuyển dụng của từng doanh nghiệp.
Từ đó trang bị cho mình kiến thức, kỹ năng vững vàng hơn trong tương lai. Kết hợp giữa học và đi thực hành thì nó sẽ giúp cho sinh viên là có được cái gọi là cái kiến thức sâu rộng hơn về cái ngành đó. Tại vì nếu như mình học không thì là nó sẽ rất là khô khan và sinh viên sẽ không có vận dụng được những cái kiến thức đó vào thực tế sau này. Thì là khi mình đi thực tập thì chính mình đi.
Vào những nơi đó và mình tìm hiểu được những anh chị và những cô chú trong đó, khi mà làm việc đó thì mình sẽ hiểu hơn.
Và sẽ nói chung là kiến thức của mình sau này áp dụng vào đó nó sẽ thực tế hơn nhiều so với là học không ở trên lớp.
Đó là những cái kinh nghiệm, những cái trải nghiệm đáng quý cho những em sinh viên.
Để khi mình bước vào cái khi ra trường thì bước vào cái môi trường làm việc thực sự.
Thì mình có được cái kinh nghiệm vững vàng và biết được là về cách thức làm việc.
Cũng như văn hóa phong tục của một số cái doanh nghiệp.
Mà mình có cái cơ hội trải nghiệm trong thời gian mình là sinh viên mình đi thực tập.
Phát triển đào tạo cuối cùng làm sao để gắn với nhu cầu thực tế của ngành logistics.
Đặc biệt là xu thế hiện nay là ngành logistics phải là ngành quốc tế.
Chính vì lẽ đó, mục tiêu của chương trình đào tạo logistics của trường Cao đẳng Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Là giúp sinh viên trải nghiệm tốt hơn về những mô hình logistics đang diễn ra.
Tại các doanh nghiệp và tiếp cận toàn diện nhất những kiến thức và thông tin.
Của doanh nghiệp. Vừa kết hợp giữa học trên trường, lớp với đi thực tế tại doanh nghiệp.
Nhà trường có cho sinh viên là học kiến thức ở trong trường và đi thực tập ở bên ngoài. Thì.
Sau khi mà đi thực tập ở bên ngoài thì giúp cho tụi em cảm thấy là mình là năng động hơn.
Mình thích, yêu thích cái nghề này hơn.
Có kiến thức ở trường rồi em có thể tiếp xúc được với lại các doanh nghiệp.
Hoặc là môi trường làm việc ở bên ngoài giúp cho tụi em có thể hiểu rõ về nó.
Và có thể học tốt hơn.
Theo lối dạy truyền thống thì sinh viên chỉ được đi thực tập tại doanh nghiệp vào khoảng năm cuối.
Vào khoảng học kỳ 2 của năm cuối.
Nhưng mà khi mà chúng tôi được áp dụng cái phương pháp mới.
Chúng tôi đẩy mạnh cái việc quan hệ doanh nghiệp hơn.
Ví dụ như chúng tôi dạy những cái môn chuyên ngành, ví dụ như môn vận tải, bảo hiểm, ngoại thương.
Hoặc chúng tôi dạy những cái môn về căn bản và logistics.
Thì chúng tôi sẽ gửi những bạn sinh viên đó đi thực tập ở cảng.
Và ví dụ như chúng tôi gửi đến Tân Cảng STC hoặc là chúng tôi gửi tới một công ty.
Ví dụ như AFR Solution là một công ty về giải pháp về chuỗi cung ứng.
Thì khi mà các bạn tiếp xúc với môi trường đó thì các bạn sẽ có những cái cơ hội để các bạn tự khám phá mình.
Chúng tôi tập trung vào cái việc là kỹ năng của sinh viên sau khi ra trường.
Chúng tôi quan trọng hơn hết đó là cái việc mà sinh viên có thể đáp ứng được ngay cái nhu cầu của doanh nghiệp khoảng 80%.
Và nếu mà có phải đào tạo lại thì sinh viên chỉ phải đào tạo lại những cái điểm.
Đặc biệt là những cái điểm cụ thể của từng doanh nghiệp mà thôi.
Cái ngành mới thì quyết tâm và cố gắng là đi theo cái hướng chuẩn chuẩn hóa.
Là đào tạo cố gắng tiếp cận theo nhu cầu của doanh nghiệp.
Thứ hai, tiếp cận với cái chuẩn của APEC.
Và chúng tôi rất tâm đắc cái chương trình H4Q hiện nay đang có những cái hỗ trợ kịp thời.
Để cho mình xây dựng cái chương trình đào tạo mà nó phù hợp với doanh nghiệp.
Phù hợp với cái chuẩn và có thể tiếp cận.
Với lại các cái trường ở nước ngoài.
Thì tôi cho là cái này với những cái tiếp cận cái chuẩn đó.
Sự gần gũi nhau đó sẽ có lợi rất lớn cho cái người học.
Và có thể học tập tiếp nâng cao sau khi tốt nghiệp.
Có thể đi làm, vân vân.
Mà cái việc đi làm thì rất dễ được sự chấp thuận của các cái doanh nghiệp.
Hiện trường Cao đẳng Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh đang đào tạo 170 sinh viên ngành Logistics.
Trình độ cao đẳng và trung cấp.
Dù còn trên ghế nhà trường.
Nhưng nhiều em đã được các doanh nghiệp đặt vấn đề nhận vào làm việc ngay sau khi ra trường.
Đây là kết quả sau thời gian nhà trường đẩy mạnh thực hiện mô hình đào tạo.
Bảo đảm năng lực thực hiện, trang bị cho sinh viên 5 năng lực căn bản gồm.
Kiến thức, kỹ năng chuyên môn, phẩm chất, đạo đức, nhân cách lối sống.
Có tư duy sáng tạo, chủ động giải quyết vấn đề.
Có năng lực ngoại ngữ tốt và khả năng ứng dụng công nghệ thông tin.
Để tiếp cận được những kiến thức mới, sự tiến bộ của khoa học công nghệ.
Đặc biệt là trong giai đoạn cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay.
Tôi cho cái việc mà đưa các em tới doanh nghiệp là cái điều rất lợi.
Lợi là chỗ này các em gắn được với lại các cán bộ kỹ thuật.
Tức là những người thật việc thật làm tại thực tế.
Môi trường thực tế của hoạt động này.
Và thông qua đó là các em cũng mở mang ra những cái kiến thức cần thiết.
Cái thứ hai là cái kỷ luật và cái tổ chức của doanh nghiệp nhà máy các em cũng hiểu được cái thực tế.
Cho nên khi các em rời ghế nhà trường.
Thì các em có thể thâm nhập tốt.
Với những hiệu quả ban đầu mà mô hình doanh nghiệp dẫn dắt đào tạo nguồn nhân lực.
Cho ngành logistics mang lại, rõ ràng đã góp phần khắc phục được những hạn chế.
Mà công tác đào tạo truyền thống còn gặp phải.
Nhà trường giải quyết được khó khăn về thiếu phương tiện máy móc hiện đại.
Phục vụ giảng dạy ngành logistics.
Doanh nghiệp thì tiết kiệm được chi phí, thời gian cho việc đào tạo lại lao động.
Theo báo cáo mới nhất của Tổ chức Ngân hàng Thế giới.
Trình độ phát triển của ngành logistics Việt Nam hiện đứng thứ 39 trên 160 nước trên thế giới.
Đứng thứ ba khu vực Đông Nam Á, sau Thái Lan và Singapore.
Thành phố Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm phối hợp với các doanh nghiệp trong ngành logistics.
Để dự báo nhu cầu nguồn nhân lực, làm cơ sở nâng cao chất lượng đào tạo lao động.
Theo nhu cầu đặt hàng của doanh nghiệp, cung cấp nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Trong điều kiện cách mạng công nghiệp lần thứ tư để phục vụ hiện đại hóa.
Phát triển nền kinh tế xã hội của thành phố.
Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn.
Sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay đòi hỏi những thay đổi mạnh mẽ.
Trong hoạt động giáo dục nghề nghiệp và ngành logistics.
Cũng không thể nằm ngoài guồng quay đó.
Để ngành dịch vụ logistics tại thành phố Hồ Chí Minh phát triển hơn nữa.
Đáp ứng được năng lực cạnh tranh quốc tế.
Thì việc tiếp nhận, đổi mới phương pháp đào tạo nguồn nhân lực.
Nhưng thông qua liên kết với doanh nghiệp là một điều tất yếu.
Bởi xu thế phát triển quốc tế hiện nay.
Logistics là nền tảng quan trọng cho các ngành công nghiệp khác phát triển.
Đến đây, chúng tôi xin khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Một lần nữa, xin được chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.